Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Hiện nay toàn tỉnh đã có 1.860 hộ chăn nuôi ở 101 xã có lợn mắc bệnh.
Với số lượng gần 34.000 con, chiếm hơn 13% tổng đàn lợn của tỉnh.
Theo đó, các địa phương đã chi tiền hỗ trợ tiêu hủy cho các hộ dân trên 82 tỷ đồng.
Cụ thể, toàn tỉnh Đồng Tháp đã phải tiêu hủy gần 2.500 tấn lợn.
Trong đó thiệt hại nặng nề nhất là các huyện Châu Thành, Tân Hồng và thành phố Sa Đéc.
Theo Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản Đồng Tháp, qua kiểm tra trực tiếp.
Tình hình dịch bệnh ảnh hưởng nhiều ở các hộ dân chăn nuôi truyền thống.
Còn đối với các hộ dân chăn nuôi theo hình thức an toàn sinh học thì bệnh chưa xuất hiện.
Bên cạnh đó, tình hình gia tăng dịch bệnh cũng do các nguyên nhân như không kiểm soát người.
Và phương tiện ra vào trại, sử dụng thức ăn thừa và mua các sản phẩm từ thịt lợn về tiêu thụ trong trại.
Việc các hộ chăn nuôi bán chạy lợn bệnh cho thương lái và vứt lợn bệnh chết xuống sông cũng đã khiến tình trạng dịch bệnh dễ bùng phát tại Đồng Tháp. Hiện toàn tỉnh Đồng Tháp.
Có 5 xã phường đã qua 30 ngày không ghi nhận thêm trường hợp lợn mắc bệnh tả lợn châu Phi.